Sáu trẻ đã tử vong, nhiều phụ huynh cảm thấy rất lo lắng.
Một trong những câu hỏi được các bậc phụ huynh quan tâm nhất hiện nay là đâu là dấu hiệu nhận biết trẻ nhiễm virus adeno?
Loại virus nghi gây ra bệnh viêm gan bí ẩn tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Khi mà các bệnh do virus này gây ra cũng rất dễ nhầm lẫn với các bệnh về đường hô hấp khác.
Bên cạnh đó là những băn khoăn về đường lây truyền, các biến chứng và độ tuổi hay nhiễm bệnh.
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp ngay sau đây.
Adeno được biết đến là loại virus gây bệnh cúm.
Tuy nhiên gần đây, nhiều ca bệnh viêm gan bí ẩn được ghi nhận có liên quan đến virus này.
Trong đó, trẻ em là đối tượng có nguy cơ mắc bệnh cao.
Theo Bệnh viện Nhi Trung ương, từ tháng 8 năm 2022 đến nay, số ca bệnh ADPKD.
Khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Thưa bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể.
Adenovirus là virus đường hô hấp đã được biết đến từ lâu, lưu hành rộng rãi trên toàn thế giới.
Thời gian gây bệnh kéo dài quanh năm, đặc biệt vào giai đoạn chuyển mùa đông xuân.
Adenovirus gây bệnh chủ yếu ở đường hô hấp với các biểu hiện viêm mũi họng, viêm phế quản phổi.
Ngoài ra có thể gây.
Viêm dạ dày ruột, viêm kết mạc.
Vậy thì cơ chế lây truyền của virus này thì như thế nào và thông qua những con đường nào, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ?
Như chúng ta đã biết, adenovirus là virus đường hô hấp nên phương thức lây truyền chủ yếu là qua giọt bắn, qua ho hắt hơi.
Ngoài ra một số trường hợp ít có thể lây qua niêm mạc.
Thưa bác sĩ, một trong những điều mà hiện nay rất nhiều các bậc phụ huynh băn khoăn đấy là chúng ta có thể nhận biết được trẻ nhiễm adenovirus thông qua những dấu hiệu cụ thể như thế nào ạ?
Một số bệnh nhi nhiễm adenovirus đến với chúng tôi thường có những cái biểu hiện như sau.
Thứ nhất là sốt cao, sốt liên tục, sốt có thể kéo dài từ 5 cho đến 10 ngày.
Có các biểu hiện hô hấp như ho, chảy mũi, nặng hơn có thể có khó thở, viêm kết mạc, rối loạn tiêu hóa.
Các biến chứng hay gặp ở trẻ bị nhiễm adenovirus bao gồm viêm phổi, suy hô hấp, suy đa tạng, nhiễm khuẩn huyết.
Những biến chứng kéo dài có thể gặp như viêm tiểu phế quản bít tắc.
Phổi, giãn phế quản. Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Các chuyên gia khuyến cáo, không phải trường hợp nào có biểu hiện viêm đường hô hấp hay có vấn đề về tiêu hóa như sốt, nôn, tiêu chảy đều là do adenovirus.
Trên thực tế, hầu hết những trường hợp tử vong do adenovirus xảy ra trên bệnh nhân có cơ địa đặc biệt.
Như mắc bệnh nền, suy dinh dưỡng, còi xương, tim bẩm sinh, suy giảm miễn dịch, bệnh phổi mãn tính.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ bản thân có dấu hiệu nhiễm bệnh do virus adeno, người bệnh nên nhanh chóng đi thăm khám để có biện pháp can thiệp kịp thời, ngăn ngừa biến chứng nặng.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị y tế uy tín, cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp, hiệu quả cho các bệnh nhân mắc các vấn đề về gan từ nhẹ đến nặng.
Như gan nhiễm mỡ, viêm gan cấp tính, viêm gan mạn tính, xơ gan, ung thư gan, bệnh gan do ký sinh trùng.
Bệnh viện quy tụ đội ngũ bác sĩ nội ngoại nội soi tiêu hóa chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm. Bên cạnh đó là sự hỗ trợ của hệ thống thiết bị y tế hiện đại nhập khẩu từ nước ngoài, phục vụ tối đa nhu cầu thăm khám và điều trị của khách hàng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.